Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức khánh thành nút giao thông An Sương, công trình giao thông trọng điểm được đánh giá sẽ góp phần giải quyết tình trạng ùn tắc và tai nạn giao thông tại khu vực cửa ngõ Tây Bắc của thành phố.
Nút giao thông An Sương nằm trên tuyến đường Trường Chinh, quốc lộ 22, quận 12, có quy mô 3 tầng, tổng chiều dài 830 m với tổng mức đầu tư 514 tỷ đồng.
Việc đưa vào hoạt động nút giao thông An Sương sẽ góp phần giảm tình trạng ùn tắc và tai nạn giao thông ở điểm đen giao thông này, giúp việc đi lại của người dân an toàn, thuận tiện hơn.
Qua đó góp phần phát triển giao thông, kinh tế xã hội liên vùng giữa thành phố Hồ Chí Minh với các tỉnh miền Tây và Tây Ninh.